Tháo chạy. Vào thời điểm trên, nhiều người ở tầng 3 của tòa nhà phát hiện ngọn lửa cùng với khói đen bốc lên nên đã hô hoán và dùng bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Tân Bình nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai các biện pháp chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút đám cháy được dập tắt, vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng nhiều tài sản ở tầng 3 của tòa nhà đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã.
Tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hà Tuấn Linh sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại số 18 ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Duy Lâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 11, xã Nam Hải, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Mạnh Cường, sinh năm một nghìn chín trăm.
hộ khẩu thường chú tại sáu trăm bảy mươi bốn đường láng
Đường Láng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé